Ngày 22 tháng 2, tức mùng 7 tháng Giêng năm Mậu Tuất, tại xã Hiền Lương, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ đã chính thức khai hội đền Mẫu Âu Cơ năm 2018.
Mở đầu lễ hội là lễ tế thành hoàng làng và phần rước kiệu, lễ vật từ đền Đức Ông nhằm tri ân công đức tổ mẫu Âu Cơ.
Cầu mong tổ mẫu phù hộ cho quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa, mọi người có cuộc sống ấm no, bình an, hạnh phúc.
Lễ hội đền Mẫu Âu Cơ mang nét văn hóa truyền thống, đậm tính nhân văn sâu sắc.
Ngày 23 tháng 1 năm 2017, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã chứng nhận tín ngưỡng thờ Mẫu Âu Cơ, đền Mẫu Âu Cơ được đưa vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.